Thưa quý vị, một vụ vận chuyển trái phép chất ma túy tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La vừa bị công an huyện Vân Hồ phát hiện và bắt giữ.
Ngay sau khi phát hiện hai người đàn ông điều khiển xe máy đi từ bản Co Tang ra quốc lộ 6 có biểu hiện hoạt động phạm tội về ma túy.
Tổ công tác công an huyện Vân Hồ đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Đối tượng ngồi sau cầm túi ni lông đựng su su nhảy xuống xe và bỏ chạy về hướng bản Co Tang.
Còn người lái xe tăng ga chạy thoát. Tổ công tác nhanh chóng khống chế được đối tượng cầm túi su su.
Kiểm tra bên trong túi su su có một quả bị khoét rỗng, bên trong chứa một gói ni lông có 161 viên ma túy tổng hợp, trọng lượng là 17,34 gram.
Đối tượng khai nhận tên là Tráng A Xua, sinh năm 2002, người địa phương, đang mang số ma túy trên đi bán cho một người không rõ danh tính.
Ở ngã ba bản Co Tang thì bị phát hiện và bắt giữ. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an Tây Ninh phối hợp với Công an tỉnh Quảng Ninh hỗ trợ trao đổi phía Trung Quốc xác minh nhân thân và trục xuất bằng đường bộ.
Qua cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đối với 4 công dân Trung Quốc đã có hành vi xuất nhập cảnh trái phép.
Trước đó vào ngày 6 tháng 7 năm 2022, lực lượng kiểm soát cơ động đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài tuần tra kiểm soát khu vực cột mốc 171/3.
Thuộc ấp Thuận Tây, xã Lợi Thuận, huyện Bến Cầu.
Tỉnh Tây Ninh đã phát hiện bốn người Trung Quốc có hành vi xuất cảnh trái phép sang Campuchia nên tiến hành bắt giữ và bàn giao cho công an Tây Ninh xử lý.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận do có nhu cầu sang Campuchia tìm kiếm việc làm, kinh doanh, buôn bán nên đã liên hệ với các đối tượng tổ chức xuất cảnh trái phép để đi đến Campuchia.
Sau đó cả nhóm đã tìm cách nhập cảnh trái phép sang Việt Nam.
Khi vào Việt Nam, đến Tây Ninh chuẩn bị tìm đường xuất cảnh trái phép sang Campuchia thì bị phát hiện và bắt giữ.
Sau nhiều giờ dọn dẹp xà bần, huy động chó nghiệp vụ tham gia tìm kiếm, tuy nhiên đến hơn 22 giờ đêm ngày hôm qua 13 tháng 8, lực lượng chức năng tỉnh Ninh Thuận vẫn chưa đưa được 3 thi thể mắc kẹt trong vụ cháy tại căn nhà số 4/17A, đường Trần Quốc Thảo, phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm vào sáng cùng ngày.
Ba người này là mẹ con ruột trong một gia đình.
Gồm Đặng Thị Hà sinh năm 1989, Đặng Gia Bảo sinh năm 2018 và Đặng Gia Long sinh năm 2021.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày 13 tháng 8, tại ngôi nhà trên kết hợp làm kho chứa đồ gia dụng của gia đình ông Đặng Đình Hùng sinh năm 1984 xảy ra vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Vào thời điểm đó, bà Đặng Thị Vợ là vợ của ông Hùng.
Cùng với hai người con nhỏ ở trong nhà thì bất ngờ ngọn lửa bùng phát, kèm theo khói đen nghi ngút lan nhanh ra ngôi nhà và xung quanh.
Người dân đã phát hiện liền chi hô cứu nạn. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Ninh Thuận, Trung đoàn Không quân 937, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận đã huy động 100 cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện khẩn trương có mặt tại hiện trường, phun nước dập lửa, bắc thang, dùng kìm cộng lực cắt cửa sắt, gác lửng phía trên để tiếp cận hiện trường, đồng thời phun nước từ các hướng nhà dân liền kề nhằm ngăn chặn ngọn lửa lan rộng.
Tuy nhiên, do căn nhà ở kết hợp làm kho chứa đồ gia dụng, thảm vải, nhựa là những vật liệu dễ bắt cháy và cháy lâu nên việc cứu hộ cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn. Phải đến 13 giờ cùng ngày ngọn lửa mới được dập tắt. Lực lượng chức năng tỉnh Ninh Thuận quyết định sẽ tiếp tục công tác tìm kiếm vào sáng ngày hôm nay.

Tích cực tìm kiếm nạn nhân. Đến khoảng 17 giờ chiều ngày 13 tháng 8, lực lượng chức năng đã tìm thấy cháu bé cùng xe điện bị cuốn trôi. Hiện công tác tìm kiếm nạn nhân còn lại đang được tiếp tục.
Nhiều hộ dân đang sinh sống tại chung cư Licogi 19 số 25 Tân Mai, quận Hoàng Mai, Hà Nội đang phải sống trong tình trạng lo lắng bất an khi mà hàng ngày hàng giờ tòa nhà họ ở đang không đảm bảo về an toàn phòng cháy chữa cháy và các thiết bị kỹ thuật.
Đặc biệt chủ đầu tư là công ty Licogi đã từng bị Ủy ban nhân dân thành phố.
Hà Nội xử phạt vì tự ý chuyển đổi công năng phần sở hữu chung. Tuy nhiên thì đã hơn một năm trôi qua, chủ đầu tư vẫn chây ì không thực hiện khắc phục lỗi sai phạm. Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên. Các bình chữa cháy này đã hết hạn. Cửa các phòng kỹ thuật cũng không phải cửa chống.